Ngày 2 tháng 10, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã khởi công công trình xây dựng tòa cao ốc HFIC thiết kế 14 tầng.
Trung tâm tài chính của thành phố, một trong những công trình trọng điểm chào mừng Đại hội đại biểu Đảng bộ Tp Hcm.
Lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020-2025, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Công trình được thiết kế với quy mô hơn 7.900 m hai sàn xây dựng.
Kiến trúc công trình tuân theo quy hoạch của thành phố, tiết kiệm năng lượng.
Thể hiện nét đặc trưng trong một đô thị lớn của cả nước.
Khi hoàn thành, tòa nhà sẽ là nơi làm việc, kết nối HFIC với các đối tác, nhà đầu tư, doanh nghiệp.
Nhà phát triển công nghệ tài chính.
Hfic sẽ tiếp tục phát huy vai trò là tổ chức tài chính công.
Đồng hành với định chế tài chính thuộc mọi thành phần kinh tế khác.
Góp phần huy động nguồn lực nhằm phục vụ hiệu quả nhu cầu đầu tư.
Phát triển hạ tầng kinh tế xã hội của tp hcm.